Theo thông tin từ Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế, trong 7 ngày Tết Đinh Dậu đã có hơn 100.000 lượt khách đến Huế, trong đó khách quốc tế ước đạt 65%. Trong 7 ngày nghỉ Tết Đinh Dậu 2017, tỉnh Thừa Thiên Huế đón hơn 100.000 lượt khách, tăng 15% so với Tết Bính Thân 2016. Trong đó có khoảng 62.000 lượt khách quốc tế, chiếm 62% trên tổng lượt khách. Tổng doanh thu.
Trong những ngày Tết ước đạt trên 80 tỷ đồng, doanh thu xã hội từ du lịch ước đạt trên 165 tỷ đồng, công suất sử dụng phòng đạt gần 80%, tăng 10% so với Tết Bính Thân.
trong đó có khoảng sáu mươi hai lượt khách quốc tế chiếm sáu mươi hai trên tổng lượt khách
trong đó có khoảng sáu mươi hai lượt khách chiếm sáu mươi hai lượt khách
Trung tâm còn tổ chức nhiều chương trình văn hóa nghệ thuật phục vụ du khách như lễ đổi gác tại Ngọ Môn, các trò chơi cung đình, trình diễn thư pháp, múa lân sư rồng, trình diễn võ thuật cổ truyền và biểu diễn tiểu nhạc tại sân điện Thái Hòa, đại nhạc tại Thế Miếu, Đại Nội Huế.